Hà Nội ngày 3 tháng 2 có thêm 2.738 ca F0, có 55 ca tử vong trong 3 ngày Tết.
Tiêm chủng xuyên Tết, hơn 2,6 triệu người ở Hà Nội đã tiêm mũi ba.
Bản tin COVID-19 Hà Nội ngày 3 tháng 2 do Sở Y tế phát đi cho biết, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 2.738 ca bệnh mới, hơn 2,6 triệu người đã tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Bệnh nhân phân bố tại 376 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 125, Đông Anh 103, Nam Từ Liêm 98, Đống Đa 95, Long Biên 88.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội có 142.851 ca bệnh.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 2 tháng 2, thành phố có 59.832 bệnh nhân đang điều trị cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 là 155 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội là 168 ca, các bệnh viện của Hà Nội là 2.507 ca.
Cơ sở thu dung thành phố 142 ca, cơ sở thu dung của các quận huyện một.
Ca, còn lại 55.696 ca điều trị tại nhà.
Về công tác tiêm chủng, trong ngày 2 tháng 2, Hà Nội đã triển khai tiêm cho 2.434 người.
Như vậy đến nay, thành phố này đã tiêm được hơn 14,7 triệu mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngoài ra, thành phố cũng đã triển khai tiêm được 245.526 mũi bổ sung và 2.378.886 mũi nhắc lại.
Bản tin dịch Covid-19 ngày 3 tháng 2 của Bộ Y tế, tức ngày 3 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cho biết số ca mắc covid mười chín tiếp tục giảm, còn lại 8.601 ca tại 57 tỉnh thành.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 2.800 ca, Thanh Hóa đứng thứ hai với 463 ca.
Đã ghi nhận 192 F nhiễm biến chủng Omicron. Tính từ 16 h ngày 2 tháng 2 đến 16 h ngày 3 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 8.601 ca nhiễm mới, trong đó có 26 ca nhập cảnh và 8.575 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 145 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh thành phố, có 5.002 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 738 ca, Thanh Hóa 463 ca, Quảng Nam 356 ca, Hải Dương 326 ca, Phú Thọ 275 ca.
Vĩnh Phúc 257 ca, Đắk Lắc 254 ca.
Bình Định 230 ca, Hòa Bình 212 ca, Lâm Đồng 208 ca, Thái Bình 202 ca, Hưng Yên 184 ca, Nghệ An 179 ca.
Nam Định 160 ca, Hải Phòng 154 ca, Bắc Ninh 144 ca, Bình Phước 137 ca, Hà Nam 137 ca, Bắc Giang 136 ca.
thành phố hồ chí minh một trăm hai mươi chín ca lạng sơn một trăm mười bốn ca lào cai một trăm linh ba ca yên báy một trăm linh hai ca hồ chí minh một trăm hai mươi chín ca lạng sơn một trăm mười bốn ca lào cai một trăm linh ba ca yên báy một trăm linh hai ca
Thừa Thiên Huế 99 ca, Quảng Ninh 90 ca, Thái Nguyên 86 ca, Quảng Bình 79 ca, Hà Giang 78 ca, Cà Mau 70 ca, Khánh Hòa 69 ca, Bến Tre 62 ca, Sơn La 62 ca, Tây Ninh 57 ca, Quảng Ngãi 56 ca.
Điện Biên 55 ca, Ninh Bình 51 ca, Tuyên Quang 50 ca, Gia Lai 45 ca, Quảng Trị 39 ca, Bình Thuận 27 ca, Cao Bằng 27 ca, Con Tum 25 ca, Trà Vinh 25 ca, Vĩnh Long 25 ca.
Hậu Giang 24 ca, Kiên Giang 23 ca, Phú Yên 23 ca, Bạc Liêu 23 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 20 ca, Đắk Nông 18 ca, Bình Dương 17 ca, Long An 15 ca, Đồng Tháp 12 ca, Lai Châu 8 ca, Cần Thơ 7 ca, Đồng Nai 6 ca và Tiền Giang 2 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Đà Nẵng giảm 778 ca, Gia Lai giảm 155 ca và Hải Phòng giảm 129 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Quảng Nam tăng 254 ca, Quảng Ninh tăng 135 ca và Lâm Đồng tăng 115 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.085 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội.
Bốn ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca, Kiên Giang 4 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng, Ninh Bình, mỗi tỉnh 1 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.304.095 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
trong khi với tỷ lệ sớt ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm bốn mươi bốn trên hai trăm hai mươi năm
144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 23.345 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.297.016 ca, trong đó có 2.091.130 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh với 514.324 ca.
Bình Dương với 292.944 ca, Hà Nội có 139.677 ca, Đồng Nai với 99.917 ca và Tây Ninh có 88.405 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 25.094 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 2.093.947 ca, tổng số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.889 ca.
Số bệnh nhân tử vong. Trong.
Ba ngày, từ 17 h 30 ngày 31 tháng 1 đến 17 h 30 ngày mùng 3 tháng 1, ghi nhận 286 ca tử vong.
Tại Hà Nội có 55 ca, Vĩnh Long 21 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 18 ca, Bắc Ninh 14 ca, Bến Tre 14 ca, Đồng Nai 13 ca, Bình Định 12 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 10 ca, Bình Dương 9 ca, Bình Phước 9 ca, Khánh Hòa 9 ca, Kiên Giang 7 ca, Thừa Thiên Huế 7 ca, Đồng Tháp 6 ca, An Giang 5 ca.
Hậu Giang 5 ca, Bạc Liêu 4 ca.
Bình Thuận 4 ca, Cần Thơ 4 ca, Hải Phòng 4 ca, Lâm Đồng 4 ca, Nghệ An 4 ca, Ninh Bình 4 ca, Quảng Ngãi 4 ca, Sóc Trăng 4 ca, Tây Ninh 4 ca, Tiền Giang 4 ca, Cà Mau 3 ca, Đà Nẵng 3 ca, Gia Lai 3 ca, Cao Bằng 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Lạng Sơn 2 ca, Phú Yên 2 ca, Thanh Hóa 2 ca, Bắc Cạn 1 ca, Đắk Nông 1 ca, Hà Giang 1 ca, Quảng Bình 1 ca, Quảng Nam 1 ca, Thái Nguyên 1 ca và Yên Bái 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 110 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.063 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron. Phần lớn các ca COVID-19 nhiễm Omicron thời gian qua tại nước ta đều là ca nhẹ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh tốc độ lây nhiễm của Omicron rất cao với.
Người chưa tiêm vaccine, mức lây nhiễm cao gấp 7 lần so với biến chủng Delta.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, người nhiễm Omicron có vẻ mắc bệnh nhẹ hơn đối với Delta là có.
Nhưng nếu như nhiều người bị mắc cùng trong một thời điểm thì chắc chắn số lượng tuyệt đối của bệnh nhân nặng tăng lên.
Khi đó số ca diễn biến nặng sẽ tăng, từ đó làm cho quá tải hệ thống y tế dẫn đến nhiều trường hợp tử vong ngoài ý muốn.
Chúng tôi cảnh báo toàn cộng đồng, không vì cho rằng người nhiễm Omicron diễn biến nhẹ mà chủ quan lơ là. Chúng ta.
Tết an toàn nhưng phải kiểm soát được dịch, Bộ trưởng Bộ Y tế khuyến cáo.
Tư lệnh ngành lưu ý đây chính là nghi ngại đang khiến cho ngành y tế hết sức quan tâm.
Đó cũng là lý do vì sao tất cả những trường hợp nhập cảnh chúng ta đều phải quản lý chặt chẽ để tránh lây nhiễm trong cộng đồng, Bộ trưởng nói.
Vì thế, Bộ Y tế liên tục có cảnh báo các địa phương không nên lơ là với biến chủng này và tập trung thực hiện những biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện 5K và kiểm soát số ca mắc mới, tránh tăng cao quá mức.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, bước đầu đã ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Nhận định về công tác phòng chống dịch tại Việt Nam thời gian qua, Bộ trưởng cho rằng công tác này đang từng bước có những kết quả hết sức khả quan.
Số ca mắc mới, số ca chuyển nặng và tử vong đều giảm.
Đây là kết quả của cả một quá trình lâu dài mà chúng ta chuẩn bị thời gian qua.
Tiêm chủng, chuẩn bị năng lực cho hệ thống y tế, kinh nghiệm trong điều trị và cách thức tổ chức trong phân tuyến.
Trong tiếp nhận điều trị bệnh nhân, quản lý sớm, điều trị sớm ngay từ trong cộng đồng.
Tất cả góp phần đã giảm tỷ lệ tử vong và kết quả đó là rất khả quan, Bộ trưởng nói.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cũng lưu ý toàn bộ hệ thống y tế không được chủ quan mà phải nỗ lực cố gắng hơn nữa, nhất là trong dịp Tết này.
Sự tăng giao lưu đi lại của người dân tại tất cả các địa phương, tổ chức lễ hội văn hóa sinh hoạt cộng đồng.
Việc thăm hỏi người thân tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Chia sẻ với báo chí, nhân dịp năm mới Nhâm Dần, Bộ trưởng đánh giá công tác phòng chống dịch Covid-19 đang từng bước có kết quả hết sức khả quan.
Quan trọng nhất đối với Việt Nam hiện nay là tăng được độ bao phủ vaccine phòng covid mười chín ở mức độ rất cao.
Và là một trong những nước thuộc top đầu trên thế giới về độ bao phủ vaccine.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng xác định vaccine là một trong những chìa khóa then chốt để đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Cộng thêm các biện pháp công cộng khác nữa, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long nhận định.
Ông nhấn mạnh.
Những gì đạt được ngày hôm nay là kết quả của cả một quá trình lâu dài mà chúng ta chuẩn bị thời gian qua.
Tiêm chủng, chuẩn bị năng lực cho hệ thống y tế, kinh nghiệm trong điều trị và cách thức tổ chức trong phân tuyến.
Trong tiếp nhận điều trị bệnh nhân, quản lý sớm, điều trị sớm ngay từ cộng đồng.
Tất cả đã góp phần giảm tỷ lệ tử vong và kết quả đó là rất khả quan.